Liên quan đến vụ việc người điều khiển xe máy không chấp hành hiệu lệnh làm một chiến sĩ công an bị thương khi thực hiện nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bảo Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Hồ Cao Thắng.
Trú tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 4 tháng 5, chống đối tổ công tác kiểm tra nồng độ cồn trên đường Phan Bội Châu.
Ông Thắng đã điều khiển xe máy đâm thẳng vào người, hất ngã Trung tá Nguyễn Đắc Thủy thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Bảo Lộc gây thương tích.
Qua kiểm tra, ông Hồ Cao Thắng có nồng độ cồn là 0,317 mg trên một lít khí thở.